Dùng thanh sắt đánh vào đầu, tát bằng tay đến chảy máu miệng, đó là những hành vi hết sức dã man của Lương Văn Luận, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đang nói, nạn nhân trong vụ việc chính là con ruột của Luận mới chỉ 6 tuổi.
Vụ việc được phát hiện sau khi một đoạn video quay cảnh một người đàn ông hành hạ một bé trai được lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Luận về hành vi ngược đãi, hành hạ con ruột.
Công an cũng đã thu giữ một số vật dụng mà đối tượng đã sử dụng để hành hạ cháu bé.
Trưa qua, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã chuyển giao phương tiện và hai đối tượng trộm xe ô tô có biểu hiện ngáo đá cho công an thành phố Tây Ninh.
Trước đó vào khuya.
Ngày 21 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng nhận được tin báo của người dân có đối tượng vừa trộm xe ô tô.
Đang điều khiển xe chạy theo hướng quốc lộ 22B hướng từ thành phố Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng sớm hôm sau, tổ công tác phát hiện và tiến hành dừng chiếc xe này để kiểm tra.
Trên xe có hai người đàn ông có biểu hiện ngáo đá.
Tiến hành thử nhanh chất ma túy, cả hai đều dương tính.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng điều khiển xe khai tên là Nguyễn Trường Thi, trú tại thành phố Tây Ninh.
Những vụ tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn thường gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết và bị thương nhiều người, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và tai nạn do sử dụng rượu bia vẫn là con số đáng báo động khi mỗi ngày có rất nhiều ca cấp cứu tại các bệnh viện.
Ghi nhận sau đây tại Bệnh viện Việt Đức, nơi thường xuyên cấp cứu những ca tai nạn nghiêm trọng.
Do uống rượu bia.
Đây là một bệnh nhân nam 33 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Ninh.
Được chuyển đến Bệnh viện Việt Đức trong tình trạng chấn thương ngực, gãy chân tay, tổn thương mạch máu thần kinh.
Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân có nồng độ cồn trong máu rất cao.

Và Nguyễn Thị Ngọc Mai. Theo cáo trạng, vào ngày 21 tháng 5 năm ngoái, Bành Văn Hai bị bắt quả tang khi mua ma túy của Đạt về bán.
Bị cáo Đạt đã mua 100 triệu đồng ma túy rồi rủ Sĩ, Phượng và Mai đi giao. Trong lúc đang phân chia thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa, bị cáo Bành Văn Hai và Dương Tấn Đạt khai nhận đã nhiều lần bán ma túy cho các con nghiện.
Các bị cáo Sĩ, Phượng và Mai cũng nhiều lần giao ma túy cho Đạt. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Tấn Đạt án chung thân.
Các bị cáo còn lại từ 18 đến 20 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Không được cấp phép đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ, một cơ sở kinh doanh làm đẹp thuộc phường Thạc Gián.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra bắt quả tang.
Khi đang tự do quảng cáo thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ chưa được cho phép.
Kiểm tra cơ sở thẩm mỹ quốc tế của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên New Seoul có địa chỉ tại số 80 Phan Thanh.
Do bà Nguyễn Thị Ánh Diệu làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện có hóa đơn thu phí dịch vụ như nâng mũi, cắt cánh mũi, tiêm filler, cắt mí.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế.
Tại thời điểm kiểm tra chỉ có hai khách hàng đã làm nâng mũi và cắt mí.
Qua làm việc, công an quận còn phát hiện hơn 500 sản phẩm y tế như bơm kim tiêm, chất làm dày, thuốc kháng sinh.
Găng tay hay bình oxy đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an quận đã lập biên bản tạm giữ số vật tư y tế nói trên để xác minh xử lý theo đúng quy định.
Xét tuyển đại học năm nay, thí sinh cần lưu ý những gì? Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Trước diễn biến giá thịt lợn và giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi có xu hướng tăng cao thời gian gần đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã yêu cầu Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương theo dõi sát diễn biến tình hình giá cả, cung cầu thịt lợn trên thị trường.
Để thực hiện ngay các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá theo quy định.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, từ ngày 22 tháng 7 năm 2022 đến 17 giờ ngày 20 tháng 8 năm 2022.
Thí sinh đăng ký, điều chỉnh, bổ sung nguyện vọng xét tuyển đại học năm 2022 không giới hạn số lần.
Việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển đối với các phương thức xét tuyển phải thực hiện theo hình thức trực tuyến.
Trên hệ thống hoặc trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thí sinh sử dụng tài khoản đã được cấp để xử lý thông tin, nhập, sửa, xem thông tin của thí sinh trên hệ thống.
Các nguyện vọng của thí sinh đăng ký xét tuyển vào các ngành, các phương thức tuyển sinh ở tất cả các cơ sở đào tạo.
Được xếp thứ tự từ 1 đến hết.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Tất cả các nguyện vọng xét tuyển của thí sinh theo các phương thức xét tuyển của cơ sở đào tạo.
Được xử lý nguyện vọng trên hệ thống và mỗi thí sinh chỉ trúng tuyển một nguyện vọng cao nhất.
Trong số các nguyện vọng đã đăng ký khi đảm bảo điều kiện trúng tuyển.
Năm học 2022-2023 không tăng các khoản thu dịch vụ trong nhà trường.
Đây là nội dung văn bản khẩn của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo tiếp tục duy trì và giữ nguyên các nội dung.
Và mức thu các khoản thu dịch vụ hỗ trợ hoạt động giáo dục trên địa bàn tp hcm.
Không bao gồm học phí theo quy định đang thực hiện trong năm học 2021-2022.
Để tiếp tục thực hiện cho năm học 2022-2023.
Các khoản này gồm mức thu trường tiên tiến, tổ chức dạy học 2 buổi một ngày.
Tổ chức các lớp học ngoại ngữ, tin học, năng khiếu, môn tự chọn, học nghề.
Tổ chức phục vụ bán chú, vệ sinh.
Các lớp bán trú, các khoản thu hộ, chi hộ của ngành giáo dục và đào tạo trong năm 2022-2023.